Tại thủ đô Bruxelles của Bỉ, Ủy ban Thương mại Quốc tế của Nghị viện châu Âu đã thông qua khuyến nghị.
Phê chuẩn Hiệp định Tự do Thương mại và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam Liên minh châu Âu.
Với 29 phiếu thuận, 6 phiếu chống và 5 phiếu trắng, Ủy ban Thương mại Quốc tế đã nhất trí thông qua khuyến nghị.
Phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam. Trong khi đó, Ủy ban Thương mại Quốc tế cũng đã thông qua.
Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EU Việt Nam với 26 phiếu thuận trên 39 đại biểu.
EVFTA gồm 17 chương, 2 nghị định thư và một số biên bản ghi nhớ kèm theo về thương mại hàng hóa.
Dịch vụ, đầu tư, phòng vệ thương mại, cạnh tranh, doanh nghiệp nhà nước, mua sắm của chính phủ, sở hữu trí tuệ.
Về thuế quan, ngay khi hiệp định EVFTA có hiệu lực, EU sẽ xóa bỏ thuế nhập khẩu đối với gần 86% số dòng thuế.
Và hơn 99% dòng thuế được dỡ bỏ sau 7 năm. Còn EVIPA gồm các quy định hiện đại về bảo hộ đầu tư.
Cho phép việc thực thi và triển khai thông qua hệ thống mới tòa án về đầu tư.
Đồng thời vẫn bảo đảm các chính phủ cả hai phía có quyền điều tiết các lợi ích của công dân.